Hàng nghìn người đã biểu tình ở nhiều thành phố lớn ở châu Âu cuối tuần qua để phản ứng về giá năng lượng và khí hậu.
Những người biểu tình yêu cầu các biện pháp mạnh mẽ chống lại sự nóng lên toàn cầu và trợ cấp để đối phó với giá năng lượng tăng cao.
Đức đã trở thành tâm điểm của các cuộc biểu tình cuối tuần qua khi hàng chục nghìn người biểu tình đã tập trung tại 6 thành phố.
Để yêu cầu phân phối công bằng hơn các quỹ của chính phủ để đối phó với giá năng lượng tăng và chuyển đổi nhanh hơn khỏi nhiên liệu hóa thạch.
Trong khi đó ở Bruxelles cũng chứng kiến cuộc tuần hành quy mô lớn khi hàng nghìn người tham gia cuộc biểu tình do Liên minh khí hậu tổ chức.
Nơi quy tụ hơn 90 tổ chức môi trường, công đoàn và phong trào công dân để kêu gọi các biện pháp mạnh mẽ chống lại.
cảnh sát bỉ cho biết hai mươi năm người đã tham gia tuần hoành và tình hình giao thông bị ảnh hưởng cho đến tám giờ tối theo giờ địa phương
25.000 người đã tham gia tuần hành và tình hình giao thông bị ảnh hưởng cho đến 8 giờ tối theo giờ địa phương.